Vừa qua. Mới đây tại Hà Nội đã diễn ra lễ tổng kết dự án Tủ sách Thăng Long ngàn năm văn hiến giai đoạn 2. Vượt qua nhiều khó khăn, cuối cùng dự án cũng đã đạt được mục tiêu đề ra.
Sau 7 năm thực hiện, tủ sách đã sưu tầm được tới 9.000 trang tư liệu về Thăng Long Hà Nội.
Từ các kho lưu trữ của Anh, Pháp, Hà Lan và hàng nghìn trang tư liệu từ các nguồn trong nước.
Đồng thời, tủ sách đã xây dựng hồ sơ tư liệu văn hiến Thăng Long trên địa bàn 30 quận, huyện.
Trên cơ sở hệ thống tư liệu đồ sộ này, tủ sách đã xuất bản thêm 40 bộ sách với 74 tập thuộc tất cả các lĩnh vực.
Tại buổi lễ tổng kết, nhiều tổ chức cá nhân đã được nhận bằng khen vì những đóng góp tích cực cho dự án.
Việc xây dựng tủ sách sẽ giúp bạn đọc hiểu về Hà Nội đầy đủ, khái quát, sâu sắc hơn.
Từ đó kế thừa, phát huy truyền thống để phát triển thủ đô ngày càng hiện đại, văn minh, thanh lịch.

Tại Hà Nội vừa diễn ra triển lãm nghệ thuật mang tên Không giới hạn.
Các sản phẩm thủ công và nghệ thuật do các nghệ sĩ, nghệ nhân là người khuyết tật thể hiện.
Sản phẩm trưng bày như tranh thêu, tranh sơn dầu, các tác phẩm điêu khắc, các đồ thủ công mỹ nghệ.
Từ chất liệu cói, hạt gỗ, len hay những mảnh vải vụn.
Qua đôi bàn tay khéo léo và khiếu thẩm mỹ tinh tế của những nghệ sĩ, nghệ nhân người khuyết tật.
Đã trở thành những tác phẩm nghệ thuật ấn tượng.
Đằng sau mỗi tác phẩm, sản phẩm trưng bày là một câu chuyện đầy cảm động về tình yêu nghệ thuật.
Và tấm lòng yêu thương của con người với con người.
Triển lãm nghệ thuật không giới hạn thể hiện mong muốn của người khuyết tật vượt qua mọi rào cản.
Giới hạn để tham gia bình đẳng vào đời sống văn hóa nghệ thuật của đất nước.
Để được thưởng thức là sáng tạo nên cái đẹp.
Triển lãm nằm trong chuỗi hoạt động của dự án nâng cao nhận thức cộng đồng về quyền và khả năng.
Của người khuyết tật tham gia vào các hoạt động văn hóa và nghệ thuật. Mới đây tại phố sách 19 tháng 12 đã diễn ra buổi ra mắt sách Chuyện cha con chúng ta là đồng bọn. Cuốn sách là tổng hợp những kinh nghiệm làm cha làm mẹ của tác
Hy vọng rằng các bậc phụ huynh sẽ bao dung hơn, kiên nhẫn hơn trước những ngang bướng, những dại khờ và cả những sai lầm của các con, để từ đó các thành viên trong gia đình thấu hiểu lẫn nhau, khiến gia đình thật sự là bến đỗ đáng tin và ấm áp. Chào đón Giáng sinh và năm mới 2020, nhà hát Múa rối Thăng Long giới thiệu vở rối mới với tên gọi.
Cô bé bán diêm. Với nội dung sâu sắc và cách giản dựng độc đáo, vở rối đã mang lại không khí vui tươi.
Hứng khởi và sự thích thú cho khán giả khi được đắm mình trong không gian nghệ thuật múa dối.
Để thưởng thức câu chuyện cô bé bán diêm một cách đầy tươi mới.
Cô bé bán diêm là câu chuyện cổ tích được nhà văn Đan Mạch Andersen viết cách đây gần 2 thế kỷ.
Câu chuyện này luôn chạm đến trái tim biết bao thế hệ thiếu nhi khắp nơi trên thế giới.
Vở rối Cô bé bán diêm của nhà hát Múa rối Thăng Long do nghệ sĩ ưu tú Lê Thu Huyền viết kịch bản và đạo diễn.
Vở diễn ở phiên bản múa rối vẫn bám sát những tình huống chuyện.
Tuy nhiên, câu chuyện ở đây thêm lung linh, tươi sáng khi những giấc mơ của cô bé được hiện thực hóa bằng những trò diễn sinh động.
Và các bạn nhỏ đừng cùng đồng hành với cô bé nghèo phải đi bán diêm kiếm sống trong đêm Giáng sinh giá buốt.
Của cái câu chuyện cổ của Đan Mạch thì sẽ không có những cái màn ví dụ như là thủy cung này.
Thì ở trong Cô bé bán diêm của múa rối thì khi tôi chuyển thể thì tôi đã đưa vào.
Bởi vì là diễn ở dưới nước nhưng lại là rối cạn chứ không phải là cái con rối hàng ngày mà chúng tôi biểu diễn rối nước.
Thế cho nên là khi mà xuống dưới đấy thì chúng tôi phải làm sao để nó vẫn phải phù hợp.
Tức là để người xem thấy rằng là à, nó hòa quyện được giữa rối nước và rối cạn.
Rất là muốn để lôi kéo được nhiều hơn nữa, cuốn hút được nhiều hơn nữa.
Khán giả nhỏ tuổi đến với nghệ thuật múa rối cạn và nghệ thuật múa rối nước.
Những que diêm nhiệm màu đã biến những ước mơ của cô bé thành hiện thực trong chốc lát.
Cô được ăn ngon, mặc đẹp, được tham gia vào cuộc phiêu lưu kỳ thú nơi đại dương bao la.
Nhưng cuối cùng, điều cô bé cần nhất chính là tình yêu thương của mẹ.
Và giấc mơ của cô bé đã trở thành hiện thực.
Mẹ đã đến đón cô tới một nơi.
Mà ở đó cô sẽ được sống hạnh phúc mãi mãi.
Bằng tài nghệ của mình, các nghệ sĩ đã cuốn hút các em nhỏ vào câu chuyện với nhiều cung bậc cảm xúc.
Tưng bừng, vui tươi mà cũng đầy xúc động, sâu lắng.
Hôm nay mình đóng một bà bạch tuộc khổng lồ xuất hiện ở dưới nước.
Diễn múa rối cạn ở dưới nước.
Cái việc đi lại thì rất là khó.
Điều khiển con rối cũng sẽ khó.
Và cộng thêm nữa là những cái động tác nó sẽ rất bị hạn chế.
Qua cái vai diễn này thì chúng tôi muốn gửi gắm đến là dù các em là có đi đâu này, có làm gì này.
Bản thân các em cũng phải luôn luôn là đề phòng, đề cao cảnh giác một chút.
Bởi vì đôi khi không phải là ra cuộc sống thì ai cũng tốt cả.
Câu chuyện cô bé bán diêm quen thuộc được nhào nặn dưới bàn tay tài hoa của các nghệ sĩ trở nên mới mẻ, hấp dẫn.
Chứa đựng nhiều thông điệp nhẹ nhàng ý nghĩa.
Vở rối được thể hiện bằng nhiều hình thức.
Rối nước kết hợp với các diễn viên trình diễn trực tiếp trên sân khấu đem lại sự hứng thú cho khán giả.
Các hiệu ứng ánh sáng, màu sắc kết hợp với thả bong bóng từ trên trần xuống đã khiến cho vở diễn thêm lung linh, huyền ảo.
Cô bé bán diêm.
Nghe nói ngươi có một giọng hát rất là hay.
Tiếng hát của nhà ngươi vang xa đến tận nơi này.
Ngươi hãy hát cho ta nghe.
Nếu nhà ngươi hát hay, ta sẽ thả ngươi ra khỏi.
Nơi đâu?
Thật không ạ?
Trước đây thì em đã từng đọc cái câu chuyện này rất là nhiều từ khi còn nhỏ ấy ạ.
Nhưng mà sau khi đi xem cái vở diễn bằng cái chuyển thể thành múa rối nước này.
Em cảm thấy cái câu chuyện này nó trở nên rất là đặc biệt và nó sinh động hơn.
Những cái đoạn mà cô bé bán diêm này khóc hay gì em cảm thấy là xúc động hơn trong truyện rất là nhiều.
Nói chung là cảm xúc nó thật hơn.
Cái việc mà chuyển thể những cái kịch bản của nước ngoài dưới hình thức là.
Múa rối nước của Việt Nam thì em nghĩ là nó sẽ thu hút khán giả nhiều hơn.
Có thể thấy những năm gần đây, các nghệ sĩ của nhà hát Múa rối Thăng Long ngày càng sáng tạo trong nghệ thuật.
Những ý tưởng mới liên tục được triển khai trong từng vở diễn.
Vì thế mà mỗi vở diễn mới ra mắt, rạp hát lúc nào cũng kín khán giả.
Đó là những hình ảnh mà bất kỳ nhà hát nào cũng mơ ước.
Trong hoàn cảnh hầu hết các nhà hát nghệ thuật đều khó khăn như hiện nay.
Mới đây, Gala âm nhạc giai điệu mùa xuân 2019 đã diễn ra tại Nhà văn hóa học sinh sinh viên Hà Nội.
Trải qua 4 năm tổ chức và hoạt động, Gala Giai điệu mùa xuân đã được đông đảo quý phụ huynh.
Và các em học sinh đón nhận nhiệt tình.
Chương trình có ý nghĩa chào mừng một năm mới với nhiều niềm vui đến với tất cả mọi người.
Và đặc biệt là các em thiếu nhi.
Những năm gần đây, thị trường âm nhạc Việt Nam phát triển khá sôi động.
thế nhưng dường như sân chơi âm nhạc sẽ không đủ
Nhạc dành cho thiếu nhi vẫn còn bỏ ngỏ.
Có một số game show tổ chức cho các em thiếu nhi thể hiện tài năng nhưng bị khán giả lên án.
Vì cách làm nhập nhằng và thiếu sự công bằng gây ảnh hưởng đến tâm lý các em.
Cứ mỗi mùa Noel và dịp đón năm mới, chương trình Gala Giai điệu mùa xuân.
Lại được các em thiếu nhi háo hức mong chờ.
Bởi đây là một sân chơi âm nhạc dành cho thiếu nhi, không mang tính chất thi thố.
Là nơi những em yêu nghệ thuật được thỏa sức thể hiện tài năng.
Mà không gặp phải bất cứ một áp lực nào. Một cái sân chơi mà không có nhiều sự ganh đua mà nó là sân chơi thực sự cho trẻ con thì lại là rất ít. Thế nhiều khi các cháu nó tổ chức tham gia mà thi cử thì nó sẽ đôi khi nó tạo ra những cái áp lực và những cái căng thẳng không cần thiết. Thì mình với mong muốn như thế thì mình tổ.
Một cái sân chơi rất là bổ ích cho các cháu, tức là các cháu tham gia biểu diễn, các cháu được sống đúng thật là các cháu chứ không có bị một cái áp lực nào cả, biểu diễn vui. Thì cái chương trình lúc đầu khởi.
Phát thì chỉ có 3 đơn vị thôi, đến năm nay 2019 thì đã có 11 đơn vị tham gia.
Các tiết mục càng ngày càng được nâng cao về mặt chất lượng.
Cũng như là cái phong phú về hình thức biểu diễn.
Cái này nó cũng hòa chung cái không khí đón mừng năm mới.
Nó rất vui vẻ cho các cháu.
Nó tạo lên một cái sân chơi gọi là nó rất là nhiều màu sắc, nó nhộn nhịp.
Chương trình Gala Giai điệu mùa xuân 2000.
Là một chương trình biểu diễn nghệ thuật chào đón xuân thường niên.
Được trung tâm khuyến nhạc Kids Music khởi xướng.
Chương trình không những quy tụ sự tham gia của các đơn vị.
Là các trung tâm âm nhạc, câu lạc bộ âm nhạc.
Các lớp năng khiếu nghệ thuật ngoài công lập trên địa bàn Hà Nội.
Mà còn thu hút các đơn vị ở các tỉnh lân cận.
Như Bắc Ninh, Hưng Yên, Hải Phòng tham gia.
Những cái chương trình như thế này thì sẽ giúp cho các con là có một cái sân chơi.
Vì cái chương trình gala này nó rất là bổ ích.
Đối với học sinh và nhân cái dịp cuối năm ấy.
Trung tâm tôi là muốn cho các con được trải nghiệm.
Con tham gia môn biểu diễn piano.
Và con biểu diễn bài Mariette Amour và Love Blue.
Năm nay là năm thứ hai con tham gia vào.
Con rất vui mừng vì đã trở lại được gala này.
Con thấy rất tự tin và háo hức.
Chương trình Gala Giai điệu mùa xuân lần thứ 5.
Với tổng số 34 tiết mục của 11 đơn vị.
Và gần 300 học sinh tham gia.
Chương trình là sự kết hợp của rất nhiều hình thức biểu diễn phong phú.
Sinh động như solo piano, đồng diễn hòa tấu.
Múa, khiêu vũ hiện đại, đồng diễn piano bốn tay.
Múa dân tộc.
Những tác phẩm tham gia gala có nội dung về quê hương đất nước.
Về lễ Noel và không khí chào đón năm mới.
Tạo không khí vui vẻ, ấm cúng cho những người tham gia.
Đến với chương trình ngày hôm nay thì câu lạc bộ nghệ thuật.
Có gần 40 học sinh tham gia.
Và chúng mình tham gia với bốn.
Tiết mục, ba tiết mục.
cơ lộ bộ nghệ thuật iq là một tiết mục nhảy hiện đại
Và mình thấy cái chương trình này là một cái chương trình rất là hay.
Mục đích của cái chương trình này là tạo cho các em một cái sân chơi bổ ích.
Và cái sự giao lưu đối với các em.
Cho nên là mình quyết định là cho các em tham gia chương trình này.
Và đây cũng là năm thứ hai mình cho các em tham gia.
Cái tinh thần chung nói chung của các em là rất.
một là thoải mái và hào hứng
Vui vẻ là một này, thoải mái.

Biểu diễn tiết mục nhảy hiện đại. Con rất thích chương trình này và nếu nó tổ chức vào năm sau thì con sẽ tham gia.
Điểm mới của Gala Giai điệu mùa xuân 2019 năm nay.
Là có sự tham gia của các câu lạc bộ.
Trung tâm nghệ thuật có giảng dạy các bộ môn vẽ và tạo hình.
Thông qua việc triển lãm tranh và hiện vật với chủ đề mùa xuân.
Đã góp phần tạo nên một không khí vui tươi, hứng khởi.
Chào mừng năm mới 2000.
Con tôi tham gia biểu diễn về piano.
Khi mà con tham gia những cái chương trình như này.
Thì là con sẽ được trải nghiệm trên sân khấu.
Trong con sẽ xây dựng được một cái sự tự tin.
Trong con người mà khi đứng trước gọi là một rất nhiều khán giả.
Cái đấy là một cái rất quan trọng.
Bây giờ thì cuộc sống thì phát triển.
Thì nó có rất nhiều những cái khác ngày xưa.
Như thế hệ của mình chỉ học toán lý thôi.
Nhưng mà bây giờ thì các con phải có thêm.
Những cái kỹ năng khác nữa.
Như kiểu là đàn hát rồi là ấy cho cuộc sống nó phong phú.
Có thể nói chương trình Gala Giai điệu mùa xuân.
Là một chương trình bổ ích nhằm động viên.
Và tạo một sân chơi vui vẻ, công bằng cho các em.
Đang theo học các bộ môn nghệ thuật.
Tại các đơn vị ngoài công lập trên địa bàn Hà Nội.
Giúp các em phát triển hơn nữa niềm đam mê nghệ thuật của mình.
Chương trình Gala Giai điệu mùa xuân.
Được tổ chức trong cái lạnh của mùa đông.
Và tiếng chuông ngân vang chào đón ngày lễ Giáng sinh tưng bừng.
Chào năm mới 2000.
Với nhiều niềm vui đến với tất cả mọi người.
Và đặc biệt là các em thiếu nhi.
những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình đời sáng
Các chương trình lần sau.